Trong vụ án xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm qua, phiên xét xử sơ thẩm đã chuyển sang phần tranh tụng.
Trước đó trong buổi sáng, đại diện Viện Kiểm sát đã công bố bản luận tội và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Trong đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên bị cáo Lê Đình Công, Lê Đình Trức.
Mức án cao nhất là tử hình về tội giết người.
Diễn biến của ngày xét xử ngày hôm nay chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo trên INTV.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trở lại với cuộc sống ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức của thành phố Hà Nội.
Thì một diện mạo đang đổi thay từng ngày, đó là sự bình yên và phát triển.
Xã Đồng Tâm thì hiện đang trên lộ trình xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2025.
Khi niềm tin, sự đồng thuận của nhân dân đối với chính quyền địa phương được duy trì phát huy.
Thì việc thực hiện các chủ trương, đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước sẽ đúng đắn và thuận lợi.
Và đây cũng chính là bài học kinh nghiệm trong công tác xây dựng hệ thống chính trị cơ sở vùng nông thôn.
Và thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Bắt đầu từ tháng 2 năm 2020, ông Lê Đình Lưỡng được bà con nhân dân và chi bộ thôn Hoành tín nhiệm.
Bầu làm bí thư tri bộ, trưởng thôn Hoành. Nhận rõ trách nhiệm cũng như sự tin tưởng của bà con.
Điều mà ông Lê Đình Lưỡng trăn trở nhất là làm thế nào để vận động nhân dân tạo sự đồng thuận.
Trong việc thực hiện các chủ trương chính sách pháp luật của nhà nước.
Và để cuộc sống của người dân thôn Hoành đổi thay ngày càng đi.
trên trách nhiệm là bí thư tri bộ trưởng thôn tôi cũng luôn phải suy nghĩ là đây là cái niềm tin

Tôi cũng luôn phải suy nghĩ là đây là cái niềm tin và cái tấm lòng gửi gắm của người dân với bản thân mình trong cái việc.
Tổ chức thực hiện và vận động nhân dân thực hiện đường lối chính sách của Đảng.
Các quy định và nhiệm vụ của địa phương, đặc biệt là lo cho an sinh xã hội, đời sống nhân dân.
Sau nhiều năm chờ đợi, mới đây 55 hộ dân tại cụm dân cư số 8 thôn Hoành.
Đã thống nhất việc chia và nhận đất canh tác.
Đây không chỉ là niềm vui của bà con trong thôn, mà đối với chi ủy thôn Hoành.
Đây là thành công lớn trong việc vận động quần chúng nhân dân tin tưởng vào việc thực hiện.
Các chính sách đảm bảo quyền lợi cho bà con từ chính quyền địa phương.
Từ cái vụ việc trước mà nó xảy ra ở Đồng Tâm đến bây giờ thì nói chung là trở lại nó ổn định bình thường.
Từ trước đến bây giờ thì chưa chia được đất thì dân đến bây giờ chia được đất thì bây giờ là dân phấn khởi thôi.
Thoải mái mà, không có gì cả.
Công tác chỉ đạo về an ninh trật tự và nắm tình hình, nắm dư luận trong quần chúng nhân dân.
Nắm dư luận trong đảng viên nó là một khâu đặc biệt quan trọng mà chúng tôi quan tâm.
Do vậy mà chúng tôi phải xây dựng các nhân tố tích cực từ các tổ đảng.
Từ các chi bộ ở dưới trực thuộc của Đảng bộ.
Và lấy những cái nhân tố đó phát huy làm tạo ra sự lan tỏa trong cái đội ngũ cán bộ đảng viên.
Và từ cái khâu làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho nên là đại hội chi bộ, các chi bộ đều thành công tốt đẹp.
Từ ngày 13 tháng 3 đến ngày 25 tháng 3.
Chi bộ tại xã Đồng Tâm đã tiến hành thành công đại hội cấp cơ sở.
Lựa chọn và bầu ra những cán bộ đảng viên gương mẫu để đảm nhiệm vị trí lãnh đạo đứng đầu.
Tại Đại hội đại biểu lần thứ 25, nhiệm kỳ.
Đảng bộ xã Đồng Tâm đã thống nhất, quyết tâm thực hiện thắng lợi 8 chỉ tiêu và 6 nhiệm vụ trọng tâm.
Đặc biệt, chú trọng xây dựng hệ thống chính trị cơ sở trong sạch, vững mạnh.
Kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm những đảng viên vi phạm, tạo niềm tin vững chắc trước Đảng và nhân dân. Để mà duy trì được cái hệ thống chính trị hoạt động.
đặc biệt chú trọng xây dựng hệ thống chính trị cơ sở trong sạch vững mạnh

kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm những đảng viên vi phạm tạo niềm tin vững chắc trước đảng và nhân dân